Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông không xử phạt đối với xe ô tô quá hạn đăng kiểm tại các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội trong lộ trình xe di chuyển đến trung tâm đăng kiểm để kiểm định.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố hướng dẫn cụ thể về nội dung trên để ngăn ngừa việc lái xe, chủ xe lợi dụng trốn tránh việc kiểm định.
Trong giai đoạn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, hệ thống trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc duy trì hoạt động, bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch và đáp ứng kiểm định nhanh chóng thuận lợi cho toàn bộ nhu cầu kiểm định phương tiện.
Tuy nhiên, tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, hiện có nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm.
Tất cả phương tiện quá hạn đăng kiểm được cập nhật trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm để phục vụ chủ phương tiện và cơ quan chức năng tra cứu.